Liên quan đến vụ xô xát giữa Tổng Giám đốc Bệnh viện FV và một bảo vệ xảy ra từ tháng 12 năm 2000.
Tại phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng xác định ông Guillaume Marcel Ginoen đã có lời nói cử chỉ lăng mạ.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm người thi hành công vụ.
Ông Guillaume Jean Marcel Guy Noel, 62 tuổi, tổng giám đốc bệnh viện FB.
Đã bị cơ quan chức năng tp Thủ Đức, tp Hcm ra quyết định xứ phạt.
Hành chính 5 triệu đồng vì có lời nói cử chỉ lăng mạ xúc phạm danh dự nhân phẩm.
người thi hành công vụ vi phạm quy định tại nghị định một trăm bốn mươi bốn hai nghìn hai mươi một
Trước đó khuya ngày 2 tháng 12 năm 2022, ông Guillon đã đạp cửa đòi vào một căn nhà.
Tại đường Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền để tìm người, nhưng bị ông Hùng bảo vệ tòa nhà.
Giải thích không có người tên như ông Ghi Dông tìm. Lúc này ông Ghi Dông la hét và tấn công ông Hùng.
Nghe xô xát, hàng xóm và chủ ngôi nhà đến can ngăn, công an phường Thảo Điền cũng có mặt.
Ổn định tình hình. Tuy nhiên ông Giyong tiếp tục lớn tiếng xúc phạm công an nên bị đưa.
Về trụ sở làm việc. Tại đây, ông Ghi Dông tiếp tục có lời lẽ xúc phạm, hành động quá khích.
Đối với chiến sĩ công an khi được yêu cầu ghi lời khai.